Phóng thích tù binh cho tới khi có thông báo tiếp theo. Tuy nhiên, trong thông báo cùng ngày, chính phủ Afghanistan cho biết vẫn sẽ duy trì tiến trình thảo luận về kế hoạch phóng thích tù binh. Thông báo cũng đề nghị Taliban không gây cản trở cho tiến trình hòa bình. Cùng với thông báo yêu cầu người dân hạn chế tối đa các hoạt động du lịch quốc tế, Bộ Ngoại giao Mỹ tuyên bố tạm dừng cấp hộ chiếu mới trừ các trường hợp thật sự khẩn cấp.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Mỹ nêu rõ chỉ những trường hợp gia đình có người bị thương nặng hoặc tử vong mới được liệt kê vào danh sách khẩn cấp và được cấp hộ chiếu.
Đồng thời, những trường hợp này bắt buộc phải nộp các bằng chứng như giấy chứng tử, giấy khai báo từ nhà xác hoặc thư có chữ ký của bệnh viện và chuyên gia y tế.
Bên cạnh đó, cơ quan này cũng cho biết thêm các yêu cầu cấp hộ chiếu trước ngày 19 tháng 3 năm 2020 vẫn sẽ được Bộ Ngoại giao Mỹ xử lý theo đúng tiến độ.
Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo ban bố tình trạng khẩn cấp chống dịch COVID-19 tại 7 tỉnh ở nước này và công bố gói kích cầu kinh tế kỷ lục có giá trị gần 1.000 tỷ đô la.
Gói kích cầu kinh tế trị giá 108.000 tỷ yên, khoảng 990 tỷ đô la nhằm giảm bớt tác động của đại dịch COVID-19 lên nền kinh tế. 全国 的かつ急速な 蔓 延によ る国民。Gói
Kích thích này gồm các biện pháp tài chính tổng trị giá 39.000 tỷ yên, hơn 358 tỷ đô la, hỗ trợ bằng tiền mặt với các gia đình và doanh nghiệp nhỏ.
Gói kích thích cũng sẽ chi trả khoảng 26.000 tỷ yên, tương đương với khoảng 238 tỷ đô la, hỗ trợ thanh toán việc nợ đọng thuế và an sinh xã hội của các doanh nghiệp.
Thị trường chứng khoán châu Á hôm nay khởi sắc trong ngày thứ hai liên tiếp khi một loạt chỉ số chủ chốt đồng loạt tăng điểm, phản ánh tâm lý đỡ căng thẳng hơn của giới đầu tư trước dịch COVID-19.
Chốt phiên giao dịch hôm nay tại Nhật Bản, chỉ số Nikkei 225 tăng 2,01%, chỉ số Tapex tăng 1,96%. Các chỉ số chứng khoán chính của Hàn Quốc và Trung Quốc cũng tăng dao động từ 1,77% đến 2,71.
Sắc xanh cũng tràn ngập thị trường chứng khoán châu Âu trong phiên mở cửa ngày 7 tháng 4.
Tại London, chỉ số FTSE 100 tăng tới 3% dù chính phủ thông báo Thủ tướng Boris Johnson đã nhập viện và được chăm sóc đặc biệt.
Trong khi đó, chỉ số DAX của Đức tăng 3,7% và CAC của Pháp tăng.
3,2%. Cảnh sát Tây Ban Nha vừa bắt giữ một đối tượng là doanh nhân được cho là có liên quan đến vụ trộm 2 triệu khẩu trang và những vật tư y tế khác ở một nhà xưởng.
Giá trị ước tính của số hàng bị trộm là 5 triệu euro. Một số lượng đồ trộm đi đã được bán sang nước láng giềng Bồ Đào Nha.
Cảnh sát Tây Ban Nha mở cuộc điều tra và bắt giữ đối tượng doanh nhân địa phương, người đã xuất hiện quanh khu vực nhà xưởng và có gặp gỡ những người Bồ Đào Nha trong thời gian gần đây.
Tây Ban Nha hiện là nước có số ca tử vong do COVID-19 cao thứ hai thế giới, chỉ sau Italy.
Các loại thuốc hiện có tạm dùng để điều trị các triệu chứng của COVID-19 đang ngày càng khan hiếm ở châu Âu.
Từ thuốc an thần để luồn ống thở vào khí quản cho người bệnh nặng đến thuốc trị bệnh sốt rét đang được áp dụng điều trị một số ca bệnh COVID-19.
Cơ quan Dược phẩm châu Âu bày tỏ sự quan ngại trước tình hình khan hiếm thuốc này.
Nhằm kìm hãm tốc độ lây lan của dịch COVID-19, chính phủ Campuchia đã quyết định hủy các lễ hội nhân dịp Tết cổ truyền Chol Chnam Thmey, dự kiến diễn ra từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 4 tới.
Tuyên bố của Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen cho biết, việc hủy các lễ hội nhằm ngăn chặn việc tụ tập đông người và hạn chế hoạt động đi lại giữa các tỉnh thành hay các địa điểm du lịch trong thời điểm này.
Tuy nhiên, các cơ sở nhà nước và tư nhân vẫn hoạt động bình thường trong dịp lễ này và các nhân viên sẽ được nghỉ bù 5 ngày sau khi đại dịch.
Covid-19 đi qua, Campuchia sẽ không đóng cửa các siêu thị, nhà hàng, quán cà phê và các nhà máy dệt may.
Hoàng Sơn, một thắng cảnh du lịch nổi tiếng ở phía đông nam Trung Quốc, đã buộc phải đóng cửa sau khi hàng chục nghìn người đổ về đây leo núi trong dịp lễ Thanh Minh.
Người dân đã phớt lờ cảnh báo khi lượng người tập trung tại đây quá đông chỉ sau khi chính quyền vừa nới lỏng lệnh phong tỏa.
Những hình ảnh và video trên mạng xã hội ghi lại cảnh du khách chen chúc đi bộ trên núi Hoàng Sơn.
Trong lễ thanh minh kéo dài 3 ngày.
Mặc dù du khách được yêu cầu chứng minh tình trạng sức khỏe qua ứng dụng điện thoại, đeo khẩu trang và đo thân nhiệt trước khi vào cửa.
Nhưng không ai dám chắc có thể kiểm soát hoàn toàn nguy cơ.
Chỉ sau một ngày mở cửa trở lại, quản lý công viên Hoàng Sơn đã buộc phải thông báo đóng cửa vì số du khách lên tới 20.000 người.
Thưa quý vị, đại dịch COVID-19 đang càn quét khắp thế giới và ngay cả khi nó đi qua.
Thế giới của chúng ta được dự báo sẽ còn hằn lại những thay đổi đáng kinh ngạc.
Đó là những gì? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Trước dịch COVID-19, chỉ có 7% công nhân Mỹ được lựa chọn làm việc tại nhà. Còn hôm nay, làm việc tại nhà là một việc cần thiết. Thế giới đang tham gia vào một cuộc thử nghiệm làm việc tại nhà toàn cầu và trước mắt hiện kết quả rất khả quan. Một nghiên cứu phát hiện ra rằng những người làm việc tại nhà có năng suất cao hơn 16,8 ngày một năm. Một vài
thân ái chào tạm biệt